Theo những thông tin phân tích dự báo, thì Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP sẽ mang lại nhiều cơ hội mới cho sản xuất nông sản của nước ta.
Đặc biệt là các ngành hàng có thế mạnh như là rau quả, lúa gạo hay là các sản phẩm cây nông nghiệp.
Tuy nhiên, thách thức mà hiệp định này mang lại cũng không hề nhỏ, đặc biệt là đối với ngành chăn nuôi.
Ngay trong những ngày đầu năm mới, nhà máy này phải tăng ca với công suất 100 tấn một ngày, vẫn không đủ số lượng đáp ứng đơn hàng xuất khẩu.
Hiện các thị trường Nhật Bản, Hàn Quốc, Thái Lan và Ukraine đã ký hợp đồng đặt hàng với sản lượng hơn 5.000 tấn.
CPTPP đã có hiệu lực với Việt Nam, nhiều mặt hàng rau quả vào các nước trong khối như Canada, Nhật Bản, Australia sẽ bắt đầu lộ trình cắt giảm thuế, nhiều cơ hội lớn đã mở ra. Chúng tôi đang có một cái
Tức là thế này, không, nếu như chưa chế biến được thì sẽ xây dựng một số những cái kho lạnh để rồi coi như thế là khi thu hoạch mà chưa tiêu thụ hết thì đưa vào kho lạnh. Trong khi đó, ngành chăn nuôi được đánh giá sẽ đón nhận từ CPTPP thách thức nhiều hơn là cơ hội.
Thách thức hàng đầu là sản phẩm chăn nuôi Việt Nam có giá thành cao, sức cạnh tranh thấp. Ví dụ giá thịt lợn hơi Việt Nam ở mức 45.000 đồng một kg, trong khi ở nhiều nước trong khối CPTPP chỉ khoảng 32.000 đồng một kg.
Mức thuế nhập khẩu thịt sẽ được giảm xuống 0% trong 4 đến 8 năm tới với các nước thuộc CPTPP.
Có nghĩa là người tiêu dùng được tiếp cận với các sản phẩm nhập khẩu.
Rẻ hơn như thịt bò từ Úc, New Zealand, thịt gà và lợn từ Canada, Mexico.

Ngay cả những ngành hàng được coi là có nhiều cơ hội từ hiệp định thì cũng không hẳn là không có thách thức, đơn cử đối với rau quả hay lúa gạo.
Khi mà các thị trường gỡ bỏ thuế quan thì sẽ dựng lên những hàng rào thương mại mới, cụ thể là các hàng rào kỹ thuật.
Các nước sẽ dùng cái hàng rào kỹ thuật để bảo hộ sản xuất.
Thì rõ ràng chẳng hạn đặc biệt là hàng rào về kiểm dịch thực vật, hàng rào về an toàn thực phẩm, họ đã quy định khắt khe hơn.
Rõ ràng, CPTPP mang đến cả cơ hội và thách thức cho ngành nông nghiệp.
Để tận dụng được cơ hội vượt qua thách thức, phụ thuộc vào việc các ngành hàng nông sản có đáp ứng được yêu cầu về tiêu chuẩn chất lượng mà các thị trường trong khối CPTPP đặt ra hay không mà thôi.